Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày 29 tháng 10.
Các tỉnh miền Bắc đón đợt không khí lạnh mới, gây rét ở vùng núi.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Ở phía Bắc đang có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo tới ngày 29 tháng 10, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta.
Ngày 30 tháng 10, không khí lạnh sẽ tăng cường mạnh hơn và ảnh hưởng đến các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ.
Dự báo thời tiết khu vực Hà Nội, đêm ngày 29 tháng 10, trời trở lạnh và nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ.
Từ đêm ngày 30 tháng 10, trời rét vào đêm và sáng sớm với nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ.
Ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ C.